Chiều ngày 10 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, cơ quan điều tra vừa phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ khác của Bộ Công an và Công an tp Hcm.
Triệt phá đường dây đánh bạc trên mạng có quy mô gần 3 tỷ đồng.
Đường dây này do Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1980, ngụ tại phường Tân Phong, quận 7, tp hcm.
Cầm đầu với hình thức đánh bạc là cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com và sbobet com.
Tấn công vây bắt, khám xét khẩn cấp 10 địa điểm trong đường dây đánh bạc của nhóm Long.
Công an bắt giữ 11 đối tượng, thu giữ tăng vật gồm hơn 4 tỷ đồng, hơn 100.000 đô la Mỹ.
Hàng chục thiết bị điện tử như máy tính, điện thoại và hàng ngàn trang tài liệu in.
Từ các trang tài khoản cá độ bóng đá.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng khác có liên quan.